Tuy nhiên, khi cho phép các doanh nghiệp vay USD có thể làm tăng nhu cầu ngoại tệ. Trong khi đó, hiện nay các khoản tiền gửi USD đều không kỳ hạn và lãi suất bằng 0% đã làm giảm mạnh số dư tiền gửi bằng ngoại tệ.
Nếu nhu cầu vay ngoại tệ tăng mạnh trong thời gian tới, có thể dẫn đến tình trạng ngân hàng thương mại tìm cách huy động USD và lãi suất cho vay USD có thể sẽ tăng.